Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 9, Đại sứ quán Israel đã phối hợp cùng với công ty phòng khám gia đình Việt Nam.
Tổ chức khám bệnh và tặng quà cho người dân thuộc 9 xã nghèo của huyện Con Plong, tỉnh Con Tum.
Chương trình đã quy tụ được 25 bác sĩ, 25 điều dưỡng viên thiện nguyện đến từ các quốc gia như Anh, Pháp, Mỹ, Nhật Bản, Israel.
Và các nhân viên y tế đến từ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Đà Nẵng tham gia.
Dự kiến đoàn sẽ tổ chức khám bệnh và phát thuốc cho từ 13 đến 14 ngàn người dân trên địa bàn.
Với mục đích đầu tiên và quan trọng nhất đó là chia sẻ với cái nền y tế của địa phương là khám chữa bệnh từ thiện cho người dân.
Tất cả người dân ở huyện, không chỉ bất kể những ai mà ốm đau hay bệnh nặng mà mục tiêu là gì, tất cả người dân của huyện.
Trong đó đặc biệt chú trọng đến những người bệnh mà khó khăn, họ không có điều kiện để tiếp cận với y tế hiện đại.
Nhằm đạt được mục tiêu khám bệnh được cho nhiều người dân nhất, đồng thời để tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Đoàn công tác đã chia lực lượng thành 9 đoàn trực tiếp.
Xuống tại trạm y tế các địa phương để khám bệnh cho người dân. Thì được sự quan tâm của Đại sứ quán.
nhân dịp này đoàn công tác đã tặng ba mươi năm xuất quà mỗi xuất gồm mười kg gạo mì tôm muối đường
Và cảm ơn Đại sứ quán và đội ngũ y bác sĩ đã quan tâm đến địa phương. Nhân dịp này, đoàn công tác đã tặng 35.000 suất quà, mỗi suất gồm 10 kg gạo, mì tôm, muối, đường, vở tập học sinh cho 35.000 hộ nghèo trên địa bàn huyện.
Trao tặng một máy siêu âm trị giá 700 triệu đồng cho.
Đồng thời hỗ trợ hơn 300 triệu đồng cho hai địa phương xã Măng Bút và xã Hiếu của huyện Con Plong sửa chữa trường học và khoan hai giếng khoan.